Có những nội dung chính sau đây. Những năm gần đây, khu di tích Nhà Công an Trung ương đã trở thành điểm du lịch văn hóa lịch sử đặc biệt.
Lưu giữ những trang sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Nghiêm trị những đối tượng tổ chức vượt biên trái phép tại tỉnh Gia Lai.
Người dân bản Sáp, xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Chung tay hiến đất xây dựng nông thôn mới.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Công an xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa.
Chức diễn đàn lắng nghe ý kiến nhân dân.
Đây là điểm chỉ đạo để nhân rộng cho công an các xã thị trấn tiếp tục tổ chức trong thời gian tới.
Tại diễn đàn, nhân dân được nghe công an xã Thạnh Xuân tự phê bình và phê bình.
Về việc thực hiện nhiệm vụ trong thời gian qua.
Đồng thời tại diễn đàn này đã có nhiều ý kiến của nhân dân.
Đánh giá cao tinh thần thái độ phục vụ của công an xã.
Nhân dân cũng đã thẳng thắn góp ý trong thời gian tới.
Công an xã cần nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Không để bỏ lọt tội phạm, đẩy mạnh công tác chấn áp, tấn công các loại tội phạm xâm nhập địa bàn.
Qua những ý kiến này đã giúp lực lượng công an xã nhận ra những hạn chế yếu kém.
Để chấn chỉnh, phục vụ nhân dân tốt hơn trong thời gian tới.
Thiết thực tổ chức các hoạt động chào mừng 70 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại ấp Phước Tiến, xã biên giới Hưng Phước, huyện Bù Đốp.
Công an tỉnh Bình Phước vừa tổ chức lễ bàn giao ngôi nhà nhân ái.
Cho gia đình anh Điểu Hai, sinh năm 1983, là người đồng bào Xê Tiêng.
Gia đình anh Điều Hai là hộ gia đình đặc biệt khó khăn về nhà ở.
Căn nhà có diện tích sử dụng 48 m hai, có tổng kinh phí xây dựng là 48 triệu đồng.
Trong đó Công an tỉnh Bình Phước vận động nhà tài trợ số tiền là 30 triệu đồng.
Gia đình đóng góp 18 triệu đồng.
Bày tỏ tâm sự của mình khi được nhận căn nhà mới do lực lượng công an.
Cùng các nhà tài trợ trao tặng, anh Điều Hai xúc động cảm ơn chính quyền các cấp.
Đã quan tâm tới gia đình anh, cảm ơn lực lượng công an tỉnh.
Dù ở rất xa nhưng vẫn xuống tận vùng biên giới, nắm bắt tình hình và cuộc sống.
Của bà con đồng bào dân tộc, chăm lo cho cuộc sống vật chất và tinh thần của bà con.
Anh hứa sẽ luôn chấp hành và vận động đồng bào tại địa phương.
Nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật của nhà nước, chịu khó lao động sản xuất.
Nêu cao tinh thần cảnh giác bảo vệ an ninh trật tự khu vực biên giới.
Nơi gia đình đang sinh sống.
Khu di tích lịch sử Công an Nhân dân thuộc thôn Đồng Đon, xã Minh Thanh.
Huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang được tôn tạo khôi phục và khánh thành vào ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Những năm gần đây, Bộ Công an đã quan tâm đầu tư tu bổ và xây mới.
Nên khu di tích đang ngày càng thu hút đông đảo khách du lịch.
Góp phần vào công tác giáo dục truyền thống lịch sử của dân tộc.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mời quý vị và các đồng chí cùng về thăm điểm du lịch văn hóa lịch sử đặc biệt này.
Để cùng ôn lại truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trước mắt chúng ta đây chính là mô hình sa bàn tái hiện lại 5 địa điểm.
Mà nha Công an Trung ương đã đóng quân trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 4 năm 1947, thực hiện lời kêu gọi toàn quốc của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nha Công an Trung ương đã di chuyển từ Phú Thọ lên đóng quân tại địa điểm đầu tiên.
Tại thôn Đồng Đon, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 6 năm 1945, trước yêu cầu tăng cường hợp tác giữa mặt trận Việt Minh và quân đồng minh.
Bác Hồ đã chỉ đạo đồng chí Đàm Quang Trung và Lê Giản chọn địa điểm.
Và lập kế hoạch xây dựng sân bay Lũng Cò để tiếp nhận hàng viện trợ của quân đồng minh.
Chỉ sau 2 ngày huy động sức dân, một sân bay dã chiến rộng 400 mét đã được hoàn thiện. Sau khi nó hoàn thành thả dù xuống đưa cung.
Các thứ cho ta rồi.
Thế bây giờ thì.
Nó phải trở về chứ, trở về sân bay Côn Minh.
Thế bây giờ mới vội vàng là phải làm thế nào.
Có chỗ máy bay hạ phải làm cái máy bay dã chiến.
Bác Hồ chỉ thị cho thế là làm cái sân bay Lũng Cò tính là một tuần.
Nhưng mà động viên tất cả gia dân làm có 2 ngày xong.
Được cái sân bay dài 400 mét, tức là sân bay dã chiến thôi.
Ngày nay, địa điểm sân bay Lũng Cò được phục dựng.
Đặt trong quần thể khu di tích lịch sử Công an Nhân dân.

Đây cũng là địa điểm nha Công an Trung ương chuyển đến đầu tiên và làm việc lâu nhất.
Trong hơn 3 năm ở và làm việc tại đây.
Nhà Công an Trung ương đã bảo vệ tuyệt đối an toàn cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các cơ quan đầu não của Trung ương.
Từ sau khi được xây dựng, khôi phục và đưa vào sử dụng cho đến nay.
Khu di tích này hàng năm đón hàng chục nghìn lượt khách đến tham quan.
Từ khi mà di tích đưa vào hoạt động và được khai thác.
Thì bình quân hàng năm là nếu bình thường thì cứ khoảng 40.000 khách tham quan hàng năm.
Trong đó có cả lực lượng và ngoài lực lượng.
Năm nay thì chắc chắn là cũng sẽ khoảng trên 50.000 lượt khách.
Bởi vì 6 tháng đầu năm đã gần 30.000 rồi ạ.
Hôm nay em đến thăm khu di tích Nhà Công an Trung ương.
Và được nghe về các di tích lịch sử ở đây thì em thấy rất là vui và tự hào.
Khi được sinh ra và lớn lên trên quê hương cách mạng Tân Trào lịch sử.
Và chính vì vậy thì chúng em cũng sẽ cố gắng.
Học tập rèn luyện để khi lớn lên góp phần xây dựng đất nước.
Khu di tích lịch sử Nha Công an Trung ương hiện là điểm tham quan hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.
Nơi đây được coi là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống vẻ vang.
Cho các cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân về truyền thống cách mạng.
Về tinh thần chiến đấu giành độc lập tự do của người chiến sĩ công an nhân dân.
Thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được.
Theo báo Công an Nhân dân, vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm nay.
Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ được đối tượng gây ra vụ thảm sát kinh hoàng.
Tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Đó là Vi Văn Hai, tức Mặn, 20 tuổi, trú tại C5 Bản Phòng, xã Tam Hợp.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, vào trưa ngày 2 tháng 7.
Đối tượng Vi Văn Hai vào hái chanh ở khu vực nhà anh Lô Văn Thọ.
dẫm lên lúa nhà anh Thọ nên giữa hai bên đã nảy sinh mâu thuẫn.
Anh Thọ còn nghi ngờ rằng trước đây giữa Hai và chị Lê Thị Yến là vợ của mình.
Có quan hệ với nhau nên việc đôi co giữa hai bên ngày càng gay gắt.
Sau đó Hai đã lấy con dao đi rừng của anh Thọ chém nạn nhân chết tại chỗ.
Chị Yến đang bế con thấy vậy vội vàng bỏ chạy.
Hai đã cầm dao đuổi theo chém.
Khi đuổi đến khu vực bờ suối, Hai nhìn thấy bà Trương, mẹ anh Thọ.
Nên ra tay sát hại.
Sau đó hắn tiếp tục đuổi theo hai mẹ con chị Yến, vung dao chém chết người mẹ.
Rồi nhẫn tâm chém chết đứa bé chưa đầy 1 tuổi ở trong vòng tay của người mẹ.
Hiện các điều tra viên đang tiếp tục lấy lời khai của đối tượng.
Và hoàn thiện các thủ tục ban đầu của vụ án.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết vụ án trong các bản tin sau.
Việc khám phá thành công vụ án một lần nữa khẳng định tinh thần trách nhiệm.
Lòng quả cảm và nghiệp vụ tinh thông của lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Lai.
Sinh năm 1976, trú ở thôn Tân Sơn, xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi giết người.
Điều tra bước đầu xác định Lai là thủ phạm gây án.
Khiến một người chết, 5 người khác bị thương.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào khoảng 21 h 50 phút ngày 18 tháng 7.
Một nhóm thanh niên địa phương sau khi ăn cưới tại thôn Tân Thượng.
Xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, Quảng Bình vừa ra về.
Thì bị một nam thanh niên gây hấn và bất ngờ xông vào dùng dao tấn công.
Bị chém bất ngờ, anh Thái Văn Lương, sinh năm 1985, kêu cứu nhóm thanh niên cùng đi.
Tuy nhiên khi nhóm thanh niên này xông vào giải vây cũng đã bị chém trọng thương.
Hậu quả anh Thái Văn Lương tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Ngoài ra còn có 5 người khác bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Bình cùng phối hợp với công an huyện Minh Hóa.
Đã vào cuộc và sau 20 giờ khẩn trương điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Lai.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lai đã bước đầu khai nhận hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ ba đối tượng.
Liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thành Tâm, thường gọi là Quang Gù, sinh năm 1990.
Trần Thế Hà sinh năm 1981, cùng có hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Thành.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Và Lê Văn Thành sinh năm 1981, thường trú tại tỉnh An Giang.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tâm khai nhận đã mua ma túy từ một năm nay.
Từ huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Mỗi gói ma túy đá Tâm mua với giá từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Tâm đã nhiều lần mua ma túy về bán lại cho Hà, Thành và một số con nghiện khác.
Được biết Tâm từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa bắt hai đối tượng truy nã về tội cướp giật tài sản.
Là Nguyễn Văn Hoàng và Lê Thị Dung cùng chú tại ấp Trần Thuận, xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Từ năm 1997 đến năm 2001, hai đối tượng Nguyễn Văn Hoàng và Lê Thị Dung cùng đồng bọn.
Đã gây ra 150 vụ cướp.
Số tài sản các đối tượng cướp được khoảng trên 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả người mua bán, học sinh, sinh viên đi trên các tuyến xe khách.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Cà Mau.
Khi phát hiện hành khách có đeo nữ trang, tài sản, chúng đến làm quen rồi dùng thuốc gây mê để cướp.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng còn khống chế, lôi kéo một số tài xế xe khách.
Để dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện công an tỉnh Tiền Giang đang tiếp tục điều tra xử lý.
Từ đầu năm đến nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở không ít phiên tòa.
Xét xử lưu động những bị cáo tổ chức đưa người trốn ra nước ngoài trái phép.
Hầu hết các bị cáo đều lười lao động, từng vượt biên nhiều lần, biết đường trốn sang Campuchia và Thái Lan.
Nên đã rủ dê lôi kéo người khác vượt biên nhằm thu lợi bất chính.
Phóng sự sau đây sẽ phản ánh phần nào bộ mặt thật của những đối tượng cầm đầu tổ chức vượt biên.
Đây là đối tượng A Thiên, còn gọi là Kapamon, sinh năm 1983.
Trú tại thôn Tun.
Xã Ia Brai, huyện Iapa.
Ngày 19 tháng 2 năm 2015, A Thiên lôi kéo 8 người rồi móc nối với nhóm của Rơ Lai Ngin.
Sinh năm 1989, ở xã Ia Piơr, huyện Chư Rông, nhập thành nhóm 18 người băng rừng vượt biên sang Campuchia.
Ngày 25 tháng 2 năm 2015, cả nhóm bị cảnh sát Hoàng gia Campuchia bắt khi đang lẩn trốn trong rừng.
Trao trả về Việt Nam.
Trước đó, A Thiên nhận 43 triệu 500 nghìn đồng của 5 người ở làng Sua.
Xã Ia Co, Chư Sê để vượt biên sang Campuchia bằng đường ô tô nhưng không thành. Tôi liên lạc với ông Hùng, vậy là ông Hùng chỉ nói tôi là mỗi một người là 8 triệu đồng một người, thế là tôi gom được 5 người như thế. Tôi cầm tiền kia đưa cho ông Hùng. Sau khi tôi đưa xong là ông Hùng ông.
Được biết, đối tượng A Thiên bị công an huyện Chư Prông khởi tố, quyết định truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này còn có tiền án 4 năm tù.

Do tài xế Hồ Tuấn Sáu, 49 tuổi, trú tại Nam Đàn, Nghệ An, lưu thông theo hướng Bắc Nam với tốc độ cao, đã bất ngờ tông vào đuôi xe đầu kéo mang biển kiểm soát 36C08701 đang đỗ bên đường.
Cú đâm cực mạnh khiến ba người ngồi trên chiếc xe 7 chỗ gồm Lê Văn Mùi, 48 tuổi, Nguyễn Văn Tân, 62 tuổi và Nguyễn Thái Hà, 29 tuổi, đều trú tại tỉnh Nghệ An, tử vong tại chỗ.
Năm người còn lại, trong đó có tài xế Sáu bị thương nặng, hiện đang trong tình trạng nguy kịch.
Chiếc xe 7 chỗ bị vỡ nát phần đầu và toàn bộ phần hông bên ghế phụ.
Cũng trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua xã Diễn An, huyện Diễn Châu, Nghệ An, khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày cũng xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải mang biển kiểm soát 29C 20088 do tài xế Lê Duy Mạnh.
Trú tại huyện Thanh Chương, Nghệ An điều khiển đã mất lái đâm vào đuôi ô tô khách 12 chỗ ngồi bị thủng lốp đang đậu bên đường.
Cú đâm mạnh làm xe khách 12 chỗ ngồi bị đẩy về phía trước, đâm trúng bà Cao Thị Minh, 61 tuổi, trú tại xã Diễn Trung, huyện Diễn Châu, Nghệ An, đang đi xe đạp nhặt ve chai.
Vụ tai nạn làm bà Minh chết tại chỗ, tài xế và ba hành khách trên xe ô tô 12 chỗ ngồi bị thương nhẹ.
Tại hiện trường, ô tô 12 chỗ ngồi lật xuống ruộng, phần đuôi bị bẹp rúm, còn xe tải nằm cách đó 30 mét bị biến dạng.
Hiện nguyên nhân hai vụ tai nạn thảm khốc trên đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Tranh thủ trồng cây, xây dựng các công trình tạm để khi kiểm đếm đòi đền bù đang là thực tế diễn ra tại dự án đường 62 m kéo dài.
Và khu đô thị mới phía Nam thành phố Hải Dương, phân khu 2, thuộc địa bàn xã Liên Hồng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Tình trạng này khiến cho công tác giải phóng mặt bằng của dự án bị đình trệ, ảnh hưởng xấu đến sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Nằm trong diện phải thu hồi đất phục vụ dự án đường 60.

Gọi là giếng, thế nhưng khi kiểm tra thì đây chỉ là một ống nhựa dài từ 4 đến 5 mét, đường kính 48 mm, bên trong là ống nhựa đường kính 27 mm có chõ ở đáy để làm van giữ nước.
Cấu tạo của những giếng khoan này không có đủ thành phần tiêu chuẩn như những giếng khoan UNICEF để được bồi thường.

những giếng khoan này không có đủ thành phần tiêu chuẩn như những giếng khoan unicef để được bồi thừa
Về công tác xã hội hóa giáo dục để huyện đạt phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi, bà Xuân cũng đã hiến tặng một nửa thửa ruộng trồng lúa hai vụ của gia đình để xã Xuân La làm lớp học mầm non, giúp các cháu nhỏ trong thôn có lớp học khang trang, thuận lợi và đảm bảo tiêu chuẩn.